Sở Công Thương tp Đà Nẵng phối hợp với một số doanh nghiệp nhà cung ứng thực phẩm trên địa bàn.
Đã bắt đầu triển khai 16 điểm bán thịt lợn bình ổn giá để phục vụ cho nhu cầu của người dân và du khách.
Theo đó, dự kiến từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 1, 16 điểm bán thịt lợn bình ổn giá sẽ được mở bán tại.
Số 407 đường Trưng Nữ Vương, các chợ Hàn, chợ Cồn, chợ Đống Đa, chợ Hòa Cường, chợ Mai, chợ An Hải Bắc.
Chợ Hòa Khánh, chợ Bắc Mỹ An, chợ Cẩm Lệ, chợ Túy Loan, số 7 Hồ Đắc Di, lô 9 Mê Linh, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Từ 6 h 30 đến 8 h 30 hàng ngày, thịt bán ra được công khai bằng giá, bảo đảm nguồn gốc xuất xứ chất lượng về an toàn thực phẩm.
Dự kiến mỗi điểm bán hàng được hỗ trợ 15 triệu đồng, bao gồm các chi phí phục vụ bán hàng như nhân công, dụng cụ, bao bì và vận chuyển.